Thấp nhất thế giới. Doanh thu hàng năm của Frontier Markets đã tăng từ khoảng 300.000 đô la trong năm 2015 lên gần 2,7 triệu đô la trong năm ngoái. Hơn 300 ngày nắng mỗi năm. Những cơn gió nhiệt đới. Nguồn nước dồi dào. Ấn Độ là thị trường năng lượng sạch lớn thứ hai ở châu Á-Thái Bình Dương với công suất lắp đặt 421 gigawatt. Công suất năng lượng mặt trời theo dự báo sẽ đạt 38 gigawatt trong năm nay. Hiện tại, 60% điện năng của Ấn Độ vẫn phụ thuộc vào nhiệt điện. Việc chuyển đổi sang năng lượng tái tạo sẽ là một chặng đường dài. Tuy nhiên, Ấn Độ đã có một chiến lược rõ ràng và bài bản để trở thành trung tâm năng lượng tái tạo của thế giới. Ấn Độ đặt mục tiêu đầy tham vọng là sản xuất 170 gigawatt điện năng lượng mặt trời vào năm 2020 và đến năm 2030, năng lượng phi hóa thạch sẽ chiếm 40%
Tổng công suất điện. Những cam kết này của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi tại hội nghị thượng đỉnh về khí hậu của Liên Hợp Quốc diễn ra tại New York ngày 23 tháng 9 vừa qua chỉ là một phần trong chiến lược 10 năm về phát triển năng lượng xanh và sạch tại quốc gia này.
Thủ tướng Modi còn muốn Ấn Độ trở thành trung tâm năng lượng tái tạo của thế giới và quốc gia này đã có những bước tiến mạnh mẽ để thực hiện cam kết của mình.
Việc áp dụng linh hoạt các chính sách trợ giá điện từ nguồn tái tạo.
Khuyến khích thị trường năng lượng tái tạo cạnh tranh và miễn thuế cho các nhiên liệu sinh học đã đưa ra một sự kết hợp chính sách thành công, dẫn đến một thị trường năng động cho các nguồn năng lượng tái tạo phát triển.
Trong chiến lược năng lượng này, mũi nhọn là năng lượng mặt trời, cho dù quốc gia này đang đứng thứ tư thế giới về sản lượng năng lượng gió.
Công viên mặt trời với công suất 20.000 MW đã được triển khai ở 21 bang.
Thời gian qua, giá năng lượng mặt trời đã giảm mạnh so với than.
Hiện mức giá năng lượng mặt trời đang cao hơn khoảng 15% so với than đá.
Xu hướng này sẽ tiếp tục và cho đến năm hai nghìn.
Nguồn năng lượng mặt trời thậm chí sẽ rẻ hơn 10% so với than đá.
Bang miền Tây Gujarat là nơi đặt công viên năng lượng mặt trời lớn nhất châu Á.
Dự án trị giá 500 triệu đô la này là minh chứng cho thấy cam kết của chính phủ Ấn Độ trong việc thúc đẩy năng lượng tái tạo.
Chiến lược năng lượng sạch của Ấn Độ đang nhận được sự ủng hộ lớn.
Riêng Ngân hàng Thế giới đã cam kết cho Ấn Độ vay 1 tỷ đô la trong tài khóa 2017 để thực hiện chiến lược đầy tham vọng này.
Đây là khoản hỗ trợ lớn nhất mà Ngân hàng Thế giới từng dành cho một nước để phát triển lĩnh vực năng lượng sạch.